Ngày 17 tháng 5, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá một băng nhóm chuyên giả hành khách lơ xe.
Để móc túi hành khách đi xe buýt, xe khách trên địa bàn.
Băng nhóm này do đối tượng Hồ Chí Vũ sinh năm 1987, quê Quảng Ngãi cầm đầu.
Vào khoảng đầu tháng 4 năm 2019, trinh sát nhận được tin báo nhiều vụ trộm cắp.
Móc túi xảy ra trên xe khách và xe buýt ở tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn quận Thủ Đức và quận 12.
Lực lượng hình sự đặc nhiệm đã lập chuyên án đấu tranh, triệt phá băng nhóm này.
Sau thời gian theo dõi, ngày 15 tháng 5, trinh sát phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Vũ và Tuấn.
Móc túi lấy điện thoại của hành khách vừa xuống xe buýt.
Từ lời khai của hai đối tượng này và nhiều bằng chứng thu thập được.
Cơ quan công an sau đó đã bắt tiếp 3 đối tượng khác có liên quan là Long, Phương và Cường.
Các đối tượng này thường chia nhau trộm, móc túi trên xe buýt và xe khách.
Với thủ đoạn đóng giả hành khách chen lấn hoặc thậm chí giả lơ xe để thừa cơ hội móc túi.
Các đối tượng trong băng nhóm này đều đã có nhiều tiền án về trộm cắp tài sản và sử dụng trái phép chất ma túy.